Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết sẽ có những điều chỉnh trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Để bảo đảm sự nghiêm túc, khách quan và quyền lợi của thí sinh.
Giải pháp chấm thi tập trung theo cụm và tăng cường chức năng quản lý nhà nước.
Vai trò giám sát, thanh kiểm tra của Bộ Giáo dục và Đào tạo và trách nhiệm đối với các hội đồng thi.
Sẽ là những thay đổi căn bản trong công tác chấm thi tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ tiếp tục hoàn thiện kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Lấy kết quả để xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông và làm căn cứ tuyển sinh giáo dục đại học.
Tuyển sinh giáo dục nghề nghiệp, khắc phục tình trạng chạy theo thành tích trong giáo dục.
Giảm áp lực cho học sinh, gia đình và xã hội.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 sẽ hoàn thiện phần mềm chấm thi.
Theo hướng tăng cường tính bảo mật, ngăn ngừa nguy cơ gian lận trong chấm thi.